Một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại bãi giữ xe ô tô nằm gần sân bay Tân Sơn Nhất, quận Tân Bình, tp Hcm.
Người dân trong khu vực cho biết, vào khoảng 9 giờ sáng nay, khói lửa đã bất ngờ bốc lên dữ dội tại bãi giữ xe ô tô nằm trên đường Thăng Long, phường 4, quận Tân Bình.
Người dân hô hoán cùng nhau dập lửa nhưng lửa vẫn bùng phát dữ dội.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 11 đã điều động 6 xe chuyên dụng đến hiện trường, dập tắt hoàn toàn đám cháy.
May mắn là không có thương vong về người, nhưng vụ cháy đã thiêu rụi hai chiếc xe ô tô. Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.